Trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia, nồng độ cồn vượt quá mức quy định để xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Và để hạn chế tình trạng này, Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai thực hiện đợt cao điểm tuần tra, kiểm soát xử lý vi phạm của người dân khi tham gia giao thông.
Tham gia tổ tuần tra còn có các lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát cơ động và cán bộ y tế phòng hậu cần.
Các lực lượng được trang bị các phương tiện kỹ thuật, phối hợp chặt chẽ để tuần tra, kiểm soát trên tất cả các tuyến đường, địa bàn nóng, thường xảy ra tình trạng thanh thiếu niên uống rượu bia, điều khiển phương tiện gây mất an ninh trật tự.
Nhất là tại các tuyến phố, tuyến đường có nhiều nhà hàng, quán ăn, quán bar, karaoke.
Tất cả các trường hợp phương tiện khi được dừng kiểm tra thì cán bộ chiến sĩ đều kiểm tra đo nồng độ cồn.
Và khi đã phát hiện vi phạm thì tổ công tác.
Lập tức tiến hành lập biên bản theo đúng quy định, tạm giữ phương tiện và thực hiện các cái biện pháp theo đúng quy định của pháp luật nhằm phòng ngừa răn đe, tạo sức lan tỏa nói chung trong nhân dân.
Từ đầu tháng 8 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổng kiểm tra trên 1.500 trường hợp.
Qua đó phát hiện 7 trường hợp lái xe ô tô dương tính với ma túy, 78 lái xe có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông Lạng Sơn dự tính sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra nồng độ cồn và sử dụng ma túy đối với người điều khiển phương tiện trên các tuyến đường.